Thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ đã hy sinh trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Những năm qua, cán bộ nhân viên đội quy tập 584 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị.
Đã luôn cố gắng nỗ lực vượt qua khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Góp phần thắp lên niềm hy vọng cho người thân gia đình liệt sĩ.
Tại sân vườn mẹ Hoàng Thị Mót, xã Gio An, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Sau 4 ngày mở rộng địa bàn tìm kiếm, đội quy tập 584 phát hiện được 3 hải cốt liệt sĩ.
Nằm dưới sân bê tông và khu vực vườn tiêu ở sâu 1 đến 1,5 mét.
Cùng với các di vật như thắt lưng, lược nhôm, cúc áo.
Trước đây, trong vườn nhà mẹ Hoàng Thị Mót, đội quy tập 584 cũng đã tìm kiếm.
Quy tập được 11 hài cốt liệt sĩ, được xác định là bộ đội Việt Nam hy sinh trong chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
trước đây trong vườn nhà mẹ hoàng thị mót đội quy tập năm trăm tám mươi bốn cũng đã tìm kiếm quy tập được mười một hải cốt liệt sĩ